Tại Phú Thọ, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh cho biết, trên địa bàn tỉnh hiện có trên 1.000 công trình hồ chứa đập dâng, trong đó có 17 công trình hồ chứa có dung tích lớn, 61 công trình hồ chứa vừa, còn lại là hồ chứa nhỏ đập có tràn tự do.
Sau khi có sự cố vỡ đập Đầm Thìn tại huyện Cẩm Khê vừa qua, ngành nông nghiệp Phú Thọ đã tiến hành rà soát và phát hiện có 37 hồ chứa bị hư hỏng, trong đó có 6 hồ chứa hư hỏng nặng thân cống, 2 hồ chứa đập dâng bị vỡ, còn lại sạt trượt, thấm, hỏng thân cống, thâm tràn, hỏng cửa van.
Đây là những điểm đang được xây dựng từ nhiều thập niên trước, đến nay đã xuống cấp, hồ sơ công trình bị thất lạc gây nhiều khó khăn trong công tác quản lý vận hành công trình.
Tỉnh Phú Thọ yêu cầu các ngành chức năng cần kiểm tra, rà soát lại mức độ an toàn của tất cả các hồ đập để có biện pháp xử lý cải tạo, nâng cấp, bảo đảm an toàn khi mùa mưa bão đang đến gần.